Khoảng gần 2 giờ sáng nay, một vụ hỏa hoạn lớn xảy ra tại ngôi nhà 4 tầng số 48.
ngõ 41 phố Vọng, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, khiến hai nạn nhân tử vong bên trong.
Khi xảy ra cháy, có ba người bị mắc kẹt bên trong ngôi nhà, lửa bùng lên từ tầng một.
vốn được dùng để bán tạp hóa rồi lan ra các tầng trên của ngôi nhà. Ngay sau khi nhận được tin báo.
Đã có 5 xe chữa cháy cùng các chiến sĩ cứu hỏa được điều động tới hiện trường. Do phía trước các tầng.
Đều có hàng rào sắt nên lực lượng chức năng rất vất vả phá các khung sắt và phun nước dập lửa.
Đến khoảng 4 giờ sáng cùng ngày, đám cháy được khống chế hoàn toàn. Tuy nhiên.
Có hai nạn nhân bị ngạt khói tử vong bên trong ngôi nhà. Hiện nguyên nhân vụ việc đang tiếp tục được làm rõ.
Dạng sáng cùng ngày, một đám cháy cũng bùng phát tại tầng 4, khoa khám bệnh Bệnh viện Bạch Mai.
Đường Giải phóng Hà Nội. Sau gần 1 giờ đồng hồ, cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã dập tắt ngọn lửa.